Sau 3 ngày xét xử, ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục phiên phúc thẩm vụ sự cố y khoa khiến 9 người tử vong.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình nhận định bị cáo Hoàng Công Lương.
Có nhân thân tốt, chưa có tiền án hay tiền sự.
Bản thân bị cáo là người dân tộc thiểu số, quá trình công tác có nhiều thành tích trong ngành y.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hoàng Công Lương.
chín tháng tù, giảm từ 3 đến 6 tháng tù so với phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Về kháng cáo của các bị cáo Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đỗ Anh Tuấn, nguyên giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn.
Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư, thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hoàng Đình Khiếu, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Viện kiểm sát cho rằng việc truy cứu các bị cáo là chính xác, đúng người, đúng tội.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt là có căn cứ, do đó không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo.
Dự kiến phiên tòa sẽ tiếp tục diễn ra đến hết ngày 18 tháng 6.